Cải cách thủ tục hành chính cho đến nay đã có nhiều bước tiến bộ, số lượng thủ tục đã giảm.
Chi phí thủ tục cũng giảm. Do vậy mà môi trường đầu tư kể cả các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Đã phát triển mạnh hơn, tuy nhiên vẫn còn nhiều thủ tục rườm rà, biến tướng gây cản trở sự phát triển.
Của doanh nghiệp và đời sống của người dân. Đây là nhận định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi làm việc với Cục Kiểm soát Thủ tục Hành chính và Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính vào chiều nay.
Thời gian qua, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo quyết liệt để cắt giảm thủ tục hành chính.
Loại bỏ giấy phép con, từng bước tạo môi trường kinh doanh thuận lợi. Tuy nhiên, cũng phải thẳng thắn nhìn nhận.
Về phía bộ ngành địa phương vẫn còn ban hành và duy trì những quy định không hợp lý, tự đặt thêm thủ tục.
Hoặc biến tướng các loại giấy phép mới, tiếp tục cản trở hoạt động sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp.
và đời sống của người dân.
Sửa đổi các quy định không cần thiết, gây cản trở cho hoạt động sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp và đời sống người dân.